Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa điều chỉnh các tuyến xe buýt phục vụ thi công đường đua F1 trên đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo.
Theo phương án tổ chức giao thông phục vụ đường đua F1 trên đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội sẽ điều chỉnh điểm đầu cuối, lộ trình các tuyến buýt số 26, 50, 104.
Cụ thể, Hà Nội điều chỉnh tuyến buýt số 26 từ quảng trường sân vận động Mỹ Đình về đỗ tại lòng đường Tân Mỹ.
Điều chỉnh điểm đầu cuối tuyến buýt số 50 từ quảng trường sân vận động Mỹ Đình về khu đô thị Vân Canh Hoài Đức.
Điều chỉnh điểm đầu cuối tuyến buýt số 104 từ quảng trường sân vận động Mỹ Đình về đỗ tại vị trí đỗ xe buýt tuyến 84, cổng sau Cung Điền Kinh Hà Nội.